Ủy ban nhân dân tp Hcm đã khởi công xây dựng mới bảo tàng Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Đây cũng là một trong những công trình trọng điểm của thành phố trong năm 2020.
Năm đẩy mạnh các hoạt động chủ đề về văn hóa.
Bảo tàng Chủ tịch Tôn Đức Thắng có trên 16.000 hiện vật, tư liệu đang được lưu giữ.
Tuy nhiên, sau hơn 32 năm hoạt động, bảo tàng đã xuống cấp, không gian trưng bày còn nhiều hạn chế.
Bảo tàng mới được xây dựng trên diện tích hơn 6.000 m2, tổng mức đầu tư hơn 275 tỷ đồng.
Với các chức năng như khu trưng bày hình ảnh cuộc đời và sự nghiệp của bác Tôn.
Kho hiện vật, khu chiếu phim tư liệu về Bác Tôn, không gian làm việc, v.v.
Bảo tàng dự kiến sẽ hoàn thiện, đưa vào sử dụng vào năm 2022.